Tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 30 năm ngày truyền thống của Tổng công ty 789, Binh đoàn 11 Bộ Quốc phòng.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham dự buổi lễ.
Tổng công ty 789 ra đời cách đây 30 năm với khởi đầu là xí nghiệp xây dựng và sửa chữa nhà cửa.
Thuộc Cục Quản lý Giáo dục Bộ Tổng tham mưu. Những năm qua, Tổng công ty đã hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đặc biệt là nhiệm vụ xây dựng các công trình quân sự.
Với hơn 5 công trình quy mô lớn, xây dựng nhà ở chính sách quân đội.
Công tác đền ơn đáp nghĩa, xóa đói giảm nghèo, góp phần củng cố vững chắc chiến lược phòng thủ quốc gia.